Theo Thường trực Ban Chỉ huy Phòng chống thiên tai tìm kiếm cứu nạn tỉnh Yên Bái.
Thiệt hại do mưa lũ đã làm 17 người thiệt mạng và mất tích.
Ước tính tổng thiệt hại là gần 680 tỷ đồng.
Hoàn lưu bão số 3 đã gây ra thiệt hại tại 5 trên 9 huyện, thành phố của tỉnh Yên Bái.
Cụ thể 1.612 ngôi nhà bị sập đổ, tốc mái, sạt ta luy, đặc biệt đã làm sập hoàn toàn 162 ngôi nhà.
Gần 3.300 hectare lúa hoa màu bị ngập úng vùi lấp.
Con gia súc gia cầm bị cuốn trôi, hàng trăm tuyến đường, cầu cống sạt lở ta luy cuốn trôi.
432 công trình thủy lợi bị vùi lấp, 6 công trình nhà máy thủy điện bị vùi lấp nghiêm trọng.
Trước thiệt hại do mưa lớn gây ra, các huyện thị bị thiệt hại đã thành lập đoàn công tác kiểm tra tình hình bị thiệt hại.
Tại các địa phương và thăm hỏi, trao tiền hỗ trợ cho các gia đình bị sập nhà, tốc mái.
Bên cạnh đó, các địa phương huy động mọi lực lượng tham gia hỗ trợ các hộ gia đình thu dọn vệ sinh.
Và dựng lán để ở trong những ngày sắp tới.